Một cái khái niệm về men tiêu hóa và men vi sinh.
Men tiêu hóa thì là những cái men mà do cái đường tiêu hóa, các cái cơ quan tiêu hóa của chúng ta tiết ra.
Trong đấy nó có các men tiêu đạm, tiêu đường và tiêu mỡ.
Ví dụ như tiêu đường thì có men lactose, lactase chẳng hạn.
Nó có rất nhiều men nhưng ví dụ là một men.
Hoặc là tiêu mỡ thì có lipa rồi chẳng hạn.
Hoặc là tiêu đạm thì có protea rồi chẳng hạn.
Thì tất cả những cái enzym như amylase, lactase rồi.
Là các cái protease đấy nó đều được tiết ra bởi cái cơ quan tiêu hóa của chúng ta.
Và nó tiết ra nó liên quan đến cái bữa ăn của đứa trẻ.
Liên quan đến thành phần các thức ăn để ăn vào thì nó mới tiết ra.
Thế thì bây giờ khi mà chúng ta tự ý chúng ta mà chúng ta dùng các cái men tiêu hóa.
Một cách không đúng cách thì vô hình chung ra chúng ta tác động đến cái cơ thể của chúng ta.
Nó sẽ làm cho cái việc mà tiết ra các cái enzym tiêu hóa đấy của chúng ta nó có vấn đề.
Do đó cái việc mà dùng các cái men được gọi là men tiêu hóa đấy.
Là nên theo khuyến cáo của bác sĩ tiêu hóa và đặc biệt là các bác sĩ dinh dưỡng.
Ví dụ các bác sĩ ở bên chuyên khoa dinh dưỡng người ta khám.
Thấy các bệnh nhân có những cái biểu hiện của kém hấp thu.
Có những cái biểu hiện của ăn vào nó không có dung nạp được, nó không hấp thu được.
Do cái tình trạng bệnh của con, do cái vấn đề dinh dưỡng của con.
Thì trong trường đấy hợp đấy bác sĩ người ta bổ sung.
Người ta sẽ dựa trên các dấu hiệu về mặt lâm sàng.
Người ta dựa trên các cái đánh giá mà người ta bổ sung.
Chứ chúng ta tuyệt đối không dùng những cái men đấy mà tự chúng ta dùng.
Còn cái nhóm thứ hai mình có gọi là men vi sinh hay chúng ta gọi là các probiotic.
Thì đấy là những vi sinh vật sống mà khi đưa vào trong cơ thể chúng ta.
Với một lượng đủ theo đúng chỉ định thì mang lại lợi ích cho chúng ta.
Vì nó là một vi sinh vật sống cho nên là nó đòi hỏi các cái tiêu chuẩn.
Tiêu chuẩn về an toàn, tiêu chuẩn về sản xuất, tiêu chuẩn về liều lượng.
Tiêu chuẩn về bằng chứng khoa học và tiêu chuẩn về hiệu quả của nó.
Trong cái việc mà chúng ta bổ sung.
Như vậy thì chúng tôi, những bác sĩ chuyên khoa tiêu hóa.
Hay là bên chỗ cô Bạch Mai là những bác sĩ về dinh dưỡng.
Khi mà chúng tôi quyết định bổ sung một cái men vi sinh nào.
Hay một loại probiotic nào cho bệnh nhân.
Thì chúng tôi phải biết là cái men vi sinh đấy nó mang lại được cái lợi ích gì.
Vì vừa ban đầu thì tôi có trình bày được bốn cái chức năng chính của hệ vi sinh đường ruột.
Thì các probiotic khi mà bổ sung vào trong cơ thể của chúng ta.
Nó cũng mang lại bốn cái chức năng chính giống như hệ vi sinh đường ruột của chúng ta.
Đó là chức năng bảo vệ, chức năng chuyển hóa, kích thích hệ đáp ứng miễn dịch.
Cũng như là điều hòa các cái đáp ứng thần kinh.
Tuy nhiên là không phải một cái men vi sinh này nó tác động được hết tất cả các cái đích đấy.
Có một men vi sinh có khi chỉ tác động được ở một trong một số các cái khía cạnh đấy mà thôi.
Thế do đó là chúng tôi khi mà quyết định là em bé này nên sử dụng loại men vi sinh nào.
Hay nên sử dụng loại men vi sinh kia.
Thì phải dựa trên các cái bằng chứng khoa học để chúng tôi khuyến cáo.
Thế và những cái men vi sinh mà chúng tôi khuyến cáo.
Thì thường bao giờ cũng phải là những men vi sinh mà có nguồn gốc rõ ràng.
Được sản xuất và được bảo quản trong một cái điều kiện an toàn.
Thế còn lại nếu như chúng ta tự ý chúng ta dùng các cái men vi sinh.
Không rõ nguồn gốc hay.
Không được bảo quản một cách đầy đủ.
Thì nó là vi sinh vật sống.
Cho nên là khi mà chúng ta bổ sung những cái vi sinh vật mà nó sai như vậy.
Thì nó sẽ có hại cho cái đường tiêu hóa của chúng ta.
Và từ đấy nó dẫn đến một loạt các cái hệ lụy về chuyển hóa.
Hệ lụy về đáp ứng miễn dịch.
Hệ lụy về bệnh lý trên đường tiêu hóa.
Cũng như là các cái bất thường trong cái hệ dẫn truyền thần kinh trục não ruột của cơ thể.
Như vậy là thứ nhất là các bậc phụ huynh cần phải phân biệt được rõ.
Là men vi sinh và men tiêu hóa khác nhau như thế nào.
Và là dù có dùng như thế nào thì cũng cần được cái sự chỉ định đúng liều lượng của.